Để đánh giá những kết quả đã đạt được sau 5 năm triển khai thực hiện chương trình khuyến công quốc gia giai đoạn
Theo quyết định số 1288 của Thủ tướng Chính phủ. Sáng nay, Bộ Công Thương đã phối hợp với Ban Kinh tế Trung ương.
Và Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội tổ chức hội nghị sơ kết chương trình khuyến công quốc gia giai đoạn 2014-2018. Trong giai đoạn 2014-2018, cả nước đã được
hội nghị sơ kết chương trình khuyến công quốc gia giai đoạn hai nghìn mười bốn hai nghìn mười tám
Đào tạo nâng cao nhận thức và khả năng áp dụng hệ thống quản lý chất lượng và áp dụng công cụ nâng cao năng suất chất lượng. Hoạt động khuyến công đã giúp các cơ sở công nghiệp nông thôn có được hướng đầu tư đúng, hiệu quả, mở rộng sản xuất kinh doanh, gia tăng sức cạnh tranh trên thị trường trong và ngoài nước.
Giúp các cơ sở công nghiệp nông thôn phát triển bền vững, từng bước hội nhập quốc tế.
Bên cạnh những kết quả đã đạt được, hoạt động khuyến công vẫn còn tồn tại một số hạn chế cần khắc phục.
Một số nội dung trong văn bản quy phạm pháp luật vẫn chưa có hướng dẫn cụ thể.
hội nghị sơ kết chương trình khuyến công quốc gia giai đoạn hai nghìn mười bốn hai nghìn mười tám